Các nghệ sĩ biểu diễn của tổ chức từ thiện Terre Homme đang đem trở lại nụ cười cho các em nhỏ ở trại tị nạn Debaga của Iraq.
Hoạt động biểu diễn của họ nằm trong một chương trình hỗ trợ tâm lý và giáo dục cho những trẻ em phải bỏ nhà cửa đi tị nạn.
Bầu trời u ám và tiết trời giá lạnh không ngăn được nụ cười sung sướng trên khuôn mặt những em nhỏ đang xem biểu diễn ở trại tị nạn Debaga của Iraq.
Các em là những công dân nhỏ tuổi của trại tị nạn được đặt ở thành phố Erbil này.
Chúng tôi tạo ra không gian thân thiện với trẻ em bằng cách tập hợp các em tuổi từ 3 tới 18 và đem đến cho các em các màn trình diễn giải trí nhằm giúp các em thích nghi với điều kiện mới và quên đi những ký ức tiêu cực.
Nhiều trẻ em ở các trại tị nạn rất rụt rè khi tham gia vào các chương trình từ thiện, nhưng những buổi biểu diễn như thế này khiến các em tự tin hơn rất nhiều.
Những khán giả nhỏ tuổi này rất yêu quý chúng tôi. Chúng tôi còn tổ chức các buổi hội thảo với các em để kết nối gần hơn.
Và chúng tôi cảm thấy các em đã trải.
Qua rất nhiều nỗi đau, bạn có thể cảm nhận những tổn thương đó trong mắt các em.
Theo Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF, khoảng 10% trẻ em Iraq, tương đương với hơn 1,5 triệu em, bị buộc phải rời khỏi nhà cửa do xung đột và bạo lực kể từ đầu năm 2000.